Tại các trại tạm giam, không khí Tết cũng đã tràn về, giúp tình người nơi đây trở nên ấm cúng hơn. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại trại tạm giam Công an tỉnh Phú Thọ.
Không ồn ào náo nhiệt như bên ngoài, song công tác chuẩn bị đón xuân tại trại giam công an tỉnh Phú Thọ những ngày cuối năm cũng đủ rộn ràng.
Những can phạm nhân nơi đây, mỗi người một việc, dọn dẹp, sửa soạn cho nơi ở của mình sạch sẽ, tươm tất hơn.
Một cành đào nhỏ nhận được từ gia đình, một chút bánh kẹo, bánh chưng cũng đủ làm không khí Tết ấm áp hơn trong căn phòng tập thể này.
Rằng ai cũng có một cái nỗi nhớ nhà riêng, bởi vì về một cái dịp Tết này thì ai cũng mong muốn là được trở về sớm về với gia đình đoàn tụ. Thế nhưng mà bởi vì cái án của chúng tôi bây giờ là hiện tại là chưa hết án được, cho nên là chúng tôi cũng động viên nhau là cố gắng làm sao là chấp hành nghiêm các luật lệ hoặc là kỷ luật trong trại này, cải tạo tốt để sớm trở về với gia đình.
Những năm qua, thực hiện chính sách nhân đạo của Đảng, Nhà nước, chế độ cho các can phạm nhân tại trại giam Công an tỉnh Phú Thọ tiếp tục được quan tâm chú trọng.
Qua đó tạo động lực để các can phạm suy ngẫm lại quá khứ tội lỗi của mình, từ đó chấp hành tốt các quy định, sớm trở về cộng đồng, làm lại cuộc đời.
Chỉ còn vài ngày nữa thì tôi hết thời hạn chấp hành án phạt tù.
Thì tôi cảm thấy rất vui mừng được về đoàn tụ với gia đình trong dịp Tết này.
Cảm ơn ban giám thị và các cán bộ quản giáo tạo điều kiện cho tôi được cải tạo tốt, để về được đoàn tụ với gia đình sớm.
Đêm 30 thì chúng tôi vẫn tổ chức đi chúc Tết các buồng giam.
Và đấy là cái giờ phút mà thông thường là họ sẽ có những cái nỗi nhớ nhà nhiều nhất, mà đặc biệt là với những cái phạm nhân mà lần đầu phải đón Tết trong trại.
Để cho họ yên tâm.
Tin tưởng vào cái đường lối của Đảng và Nhà nước, họ cải tạo tốt.
Với không khí tích cực chuẩn bị đón Tết, hơn 400 can phạm nhân tại trại giam công an tỉnh đã thật sự coi đây là ngôi nhà chung của mình.
Bên ngoài trung tâm này, trời đất đang chuyển xuân, mùa xuân mới đang tới.
Mùa xuân giúp cho những con người lầm lỡ tái sinh, làm lại cuộc đời, phấn đấu trở thành những người công dân có ích cho xã hội.